Theo phản ánh của người dân xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hôm nay cá nuôi lồng bè trên sông Trà Và tiếp tục chết hàng loạt.
Có những hộ dân chết toàn bộ cá trong lồng.
Trong đó có nhiều loại cá có trọng lượng từ 0,6 kg đến 5 kg sắp đến ngày thu hoạch.
Theo các hộ dân, cá có hiện tượng bỏ ăn cách đây từ 3 đến 5 ngày.
Biểu hiện nổi đầu, giạt lưới lồng, tuột nhớt, chóc da và bắt đầu chết.
Xảy ra tại các tiểu khu 2 và tiểu khu 3, chủ yếu là cá bớp, cá chim, cá mú, cá chẽm.
Nhận được thông tin, Chi cục Thủy sản tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị đã khảo sát.
Thống kê có khoảng 10 hộ nuôi cá lồng bè thiệt hại từ 70 đến 100%.
Số lượng cá chết ước tính hơn 73 con.
Đoàn đã lấy mẫu cá và mẫu nước tại các khu vực có cá chết để tìm nguyên nhân.
Tri cục Thủy sản yêu cầu người dân theo dõi kịp thời.
Tăng cường máy sục khí cung cấp oxy, tránh cho cá bị ngộp.
Ngoài ra những lồng bè nuôi đến kỳ thu hoạch.
Cần nhanh chóng thu hoạch, vệ sinh lồng nuôi để tránh thiệt hại về kinh tế.